Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ cắt đứt của quý của chồng ở Sơn La.
Theo ghi nhận mới nhất, đã có kết quả giám định tỷ lệ thương tích của người chồng.
Theo đó, Trung tâm Pháp y tỉnh Sơn La cho biết, người chồng trong vụ việc bị tổn hại 72% sức khỏe.
Trao đổi với báo chí vào ngày 26 tháng 4.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, người hỗ trợ pháp lý miễn phí cho người phụ nữ cắt đứt của quý của chồng ở Sơn La cho biết.
Cơ quan chức năng đã có kết quả giám định thương tích của người chồng là Nguyễn Văn Hoan, 29 tuổi.
Tại thời điểm giám định là 72%, mất hoàn toàn tinh hoàn hai bên và mất hoàn toàn dương vật.
Cơ chế hình thành thương tích là do tác động của vật cứng có cạnh sắc gây nên.
Theo luật sư Thơm, cho đến hiện tại, cơ quan điều tra vẫn chưa có quyết định tố tụng liên quan đến việc xử lý chị Hà Thị Nờ.
36 tuổi, trú tại xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Phía công an đang củng cố hồ sơ, xem xét hành vi của chị N để có căn cứ khởi tố theo đúng tội danh, bản chất hành vi.
Trước đó vào khoảng tháng 8 năm 2020, do có ý muốn đi quá giới hạn với cháu L, sinh năm 2007, là con riêng của chị N.
Hoan đã tạo một tài khoản Facebook với tên là Hoàng Long để nói chuyện tán tỉnh cháu L qua mạng xã hội.
Hắn rụ rỗ nạn nhân gửi ảnh và video một số bộ phận nhạy cảm.
Sau đó, Hoan dùng chính những nội dung nhạy cảm này để đe dọa, ép buộc cháu L phải đi quá giới hạn.
Nạn nhân vì lo sợ bị phát tán hình ảnh cá nhân nên đồng ý.
Từ ngày 26 tháng 8 năm 2020 đến ngày 19 tháng 3 năm 2022, Hoan đã nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu với nạn nhân khi bà N vắng nhà.
Sau đó, bà N thấy bị mất tiền nên vào sáng 19 tháng 3, người phụ nữ này mua camera giấu kín để đặt ở đầu giường ngủ.
Chiếc camera này sau đó đã ghi lại cảnh đồi bại mà Hoan thực hiện với bé gái.
Ngày 19 tháng 3, bà N đã dùng dao xử lý của quý của chồng rồi đến cơ quan công an đầu thú.
Còn Nguyễn Văn Hoan được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Từ những chứng cứ thu thập được, Công an huyện Yên Châu đã có đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của Nguyễn Văn Hoan.
Ngay sau khi đối tượng đã ổn định sức khỏe và xuất viện, lực lượng chức năng đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Văn Hoan về tội có hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Thưa quý vị, trong vụ việc trên, với hành vi của người chồng, nhiều người đã vô cùng bức xúc và đặt ra câu hỏi.
Rằng liệu y sẽ bị xử lý ra sao và phải đối mặt với mức án như thế nào.
Cách đây không lâu, luật sư Diệp Năng Bình cũng đã chia sẻ về vấn đề này.
Ngày 21 tháng 3, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La cho biết.
Đang điều tra vụ án và các vấn đề liên quan đến người đàn ông ở xã Trường Hạc, huyện Yên Châu bị tấn công của Quý.
Luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư thông tin luật cho biết.
Cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội thì tình hình tội phạm có hành vi không chuẩn mực với trẻ em.
Ngày càng diễn biến phức tạp, gia tăng về số lượng và số vụ theo từng năm.
Các hành vi thiếu chuẩn mực với trẻ em thường là có hành vi 18 cộng hoặc động chạm nhạy cảm.
Các hành vi như vậy với trẻ em thường diễn ra trong những gia đình không có hạnh phúc, bố mẹ nghiện ngập.
Hoặc trong những gia đình có hôn nhân phức tạp, con riêng con chung, trẻ thiếu sự quan tâm, giáo dục của bố mẹ.
Luật sư Bình chia sẻ, phần lớn các vụ việc có hành vi thiếu chuẩn mực đối với trẻ em.
Thì đối tượng phạm tội đều là đối tượng có quan hệ quen biết, thậm chí thân thiết, là người thân, người nhà với nạn nhân.
Có nhiều cơ hội tiếp xúc, tiếp cận với nạn nhân, nhân cơ hội thời cơ thuận lợi để thực hiện hành vi phạm tội.
Các đối tượng có hành vi như vậy, một phần là do bệnh lý về tình dục, phần còn lại là do lệch lạc về nhân cách, đạo đức, lối sống.
Dẫn đến việc thực hiện hành vi phạm tội. Bên cạnh đó, luật sư Bình cũng phân tích.
Giả sử nếu hành vi của người chồng đúng sự thật thì cần thiết phải xử lý nghiêm.
Theo quy định tại Điều 145 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung vào năm 2017.
Về tội giao cấu và thực hiện hành vi tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo đó, người nào đủ 18 tuổi trở lên mà giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, nếu không thuộc trường hợp quy định tại Điều 142 và Điều 144 của Bộ luật này.
Thì bị phạt tù từ 1 đến 5 năm. Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Như phạm tội hai lần trở lên, có tính chất loạn luân.
Luật sư thông tin, còn đối với các tội có hành vi thiếu chuẩn bị với trẻ em, do lứa tuổi này các em còn nhiều hạn chế.
Về nhận thức, sợ hãi không tố cáo. Có trường hợp, các đối tượng thực hiện hành vi này đôi khi lại là người thân.
Sống chung nhà khiến các cháu lo sợ. Khi không có các bằng chứng, các đối tượng thường chối tội.
Do đó trong trường hợp này.
Việc thu thập tài liệu chứng cứ về hành vi đồi bại của người vợ đối với người chồng mình là cần thiết.
Tuy nhiên, thay vì cung cấp bằng chứng cho các cơ quan chức năng để giải quyết theo quy định pháp luật.
Thì hành vi tự tay tấn công của quý của chồng là hành vi mà pháp luật nghiêm cấm.
Đây là hành vi trái pháp luật vì đã xâm phạm đến sức khỏe và tính mạng của người khác.
Vì vậy, người vợ ra tay với của quý của chồng có thể bị xử phạt về hành vi cố ý gây thương tích.
Nếu hành động này khiến người trồng tổn hại sức khỏe trên 11%.
Thì người chồng có quyền làm đơn đề nghị công an xử lý.
Cũng theo luật sư Bình, trong trường hợp người chồng không đề nghị công an xử lý hình sự.
Thì người vợ vẫn có thể bị cơ quan chức năng xử phạt hành chính về hành vi xâm hại.
Hoặc thuê người khác xâm hại đến sức khỏe của người khác, với mức phạt từ 2 đến 3 triệu đồng.
Luật sư Bình thông tin thêm, nếu hành vi tấn công của Quý khiến người chồng bị tổn hại sức khỏe trên 30%.
Thì dù người chồng không có đơn yêu cầu cơ quan chức năng xử lý.
Người vợ vẫn có thể bị khởi tố hình sự về hành vi cố ý gây thương tích.
Còn nếu người chồng không yêu cầu cơ quan chức năng cho đi giám định thương tật.
Thì có xử lý hình sự được người vợ tấn công của quý của người chồng hay không?
Luật sư Bình nhận định, về vụ việc này, nạn nhân là người chồng không yêu cầu đi giám định thương tật.
Thì cơ quan chức năng vẫn yêu cầu đi.
Nếu nạn nhân không đi, cơ quan chức năng sẽ thực hiện các bước theo quy định của pháp luật như là cưỡng chế.
Bà Hà Thị Mai, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Trường Hạc, huyện Yên Châu, Sơn La cho biết.
Trước khi đến với nhau, anh NVH và chị HTN đều đã từng lập gia đình.
Chị N có một con gái riêng, năm nay 14 tuổi, đang học lớp 9.
Hiện cả hai đang có hai người con chung.
Do nghi ngờ và sau đó là tận mắt chứng kiến cảnh chồng có hành động thiếu chuẩn mực với con gái mình.
Qua quan sát camera nên chị N đã ra tay với của quý của anh Hát.
Khiến bộ phận ấy bị tổn thương nghiêm trọng.
Với kết quả giám định tổn hại 72% sức khỏe, Công an huyện Yên Châu cho biết.
Tỷ lệ thương tích của Hoan đủ lớn để khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hà Thị Nguyệt.
Nhưng hiện cơ quan điều tra vẫn đang củng cố hồ sơ trước khi ra quyết định.
Vào chiều 25 tháng 4, thông tin nhanh với báo chí, lãnh đạo công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La cho biết.
Đơn vị đang củng cố hồ sơ, xem xét xử lý Hà Thị Nguyệt, 36 tuổi.
trú tại xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu về hành vi cố ý gây thương tích.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm cho biết, xuất phát từ hành vi trái pháp luật nghiêm trọng của đối tượng.
Đã có hành vi đồi bại với con gái trong suốt thời gian dài, dẫn đến tâm lý dồn nén.
Uất ức nặng nề, dẫn tới nhất thời bùng phát khi có bằng chứng là camera.
Do đó, hành vi của chị N có thể được xem xét là gây thương tích trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Theo quy định tại Điều 135 Bộ Luật Hình sự là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Luật sư nhận định, người chồng bị cắt đứt dương vật và hai tinh hoàn thì tỷ lệ tổn hại sức khỏe cao.
Từ 61% trở lên.
Như vậy, theo Điều 135 Bộ Luật Hình sự, luật sư cho biết.
Chị Nguyệt sẽ đối mặt với khung hình phạt từ 6 tháng đến 3 năm tù.
Theo vị lãnh đạo của cơ quan chuyên môn giám định cũng như theo ý kiến của các luật sư phân tích nêu trên.
Tỷ lệ thương tích 72% của nạn nhân đủ lớn để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Nhưng hiện cơ quan điều tra vẫn đang củng cố hồ sơ trước khi ra quyết định. Thưa quý vị các bạn, vụ việc trên đã làm dấy lên vấn nạn về một số đối tượng có hành vi thiếu chuẩn mực với trẻ em. Tuy nhiên, để xử lý những tội phạm như vậy, cần đến chính quyền và các cơ quan chức năng can thiệp xử lý. Chị vợ trong câu chuyện trên là một bài học về việc tự xử tội kẻ dâm ác, nhưng cái kết của chị chắc chắn sẽ là đối mặt với những hình phạt nghiêm minh của pháp luật. Mọi thông tin mới nhất về vụ
Được chúng tôi liên tục cập nhật trong những video lần tới. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.